Liên quan tới vụ án cố ý làm lộ bí mật nhà nước, trốn thuế, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ của Phan Văn Anh Vũ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành biện pháp tố tụng.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Hữu Tuấn, sinh năm 1955.
Trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, nguyên Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an đã nghỉ hưu về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Bách, cán bộ Bộ Công an.
Sinh năm 1963, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Văn Minh, sinh năm 1955.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Chủ tịch Ủy ban.
bốn ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với văn hữu chiến
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn trú tại quận hải châu thành phố đà nẵng
Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Văn Hữu Chiến, sinh năm.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng từ năm 2011 đến năm 2014 về các hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 5.
Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Điểu, sinh năm 1990.
Trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Toán, sinh năm 1957.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Cảnh Dương.
Sinh năm 1975, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, Giám đốc Ban xúc tiến và hỗ trợ đầu tư thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó cùng ngày, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cũng đã ký quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với Phan Hữu Tuấn.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định tước danh hiệu Công an Nhân dân đối với Nguyễn Hữu Bách.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.